Không phải lo nơi ăn trốn ở, nhưng khách du lịch phải tiêu tốn nhiều tiền cho các trung tâm thương mại có giá rất đắt, chỉ chuyên phục vụ khách đi tour.
Việc được nhận tiền hoa hồng khủng từ các trung tâm thương mại giúp các công ty lữ hành sống khỏe.
Điều này lý giải vì sao các tour không đồng cũng như các điểm bán hàng cho khách du lịch ngày càng nở rộ.
Và tất nhiên, thiệt hại từ các tour du lịch này là nhà nước thất thu thuế và nhiều hãng lữ hành bị ảnh hưởng uy tín.
Một số các bạn hướng dẫn viên bị đào thải của các công ty.
Cấu kết với cả hướng dẫn viên của phía bạn.
Và khi đấy tạo hình lên những cái tour du lịch không trọn gói, không thuần túy, mà chỉ đem lại lợi nhuận và lợi ích cho một bên rất nhỏ.
Tôi cho rằng chúng ta cần phải xem lại, rà soát lại.
Nếu như các doanh nghiệp mà như vậy, chúng ta, tôi nghĩ không nên tồn tại.
Và các doanh nghiệp ấy đương nhiên làm ảnh hưởng rất lớn đến các hoạt động lữ hành của chúng ta.
Và làm ảnh hưởng rất lớn đến chất lượng dịch vụ. Thưa tiến sĩ Nguyễn Thu Thủy, với phóng sự mà chúng ta
và hoàn toàn là chúng ta đang đặt thật vấn đề về câu chuyện quản lý
Hàng đầu. Đây là hoàn toàn là chúng ta đang đặt ra vấn đề về câu chuyện quản lý. Như các bạn đã biết thì cái số lượng khách vào Việt Nam nó gồm có hai loại khách.
Một là khách đoàn và hai là khách lẻ.
Khách đoàn là khách mà các công ty du lịch nước ngoài sẽ ký kết trực tiếp với các công ty du lịch Việt Nam.
Và không thể có tình trạng du lịch không đồng ở trong đối tượng khách đoàn.
Tuy nhiên, đối với cả đối tượng khách lẻ thì là do các cái đại lý lữ hành nước ngoài họ sẽ thu gom các cái đối tượng từ các tỉnh thành khác nhau để họ tạo thành một cái đoàn khách gọi là như chúng ta nói là ô hợp đấy.
Tức là không thống nhất, không cùng một đầu mối di chuyển.
Và khi mà họ làm việc với các công ty lữ hành thì họ có những cái trao đổi thỏa thuận riêng với các công ty lữ hành để mà thực ra về phía họ.
Tức là về phía các đại lý lữ hành nước ngoài thì họ vẫn hưởng lợi.
Nhưng khi vào Việt Nam thì cái phần hưởng lợi và nộp cái phí cũng như là nộp thuế cho nhà nước rất là kém.
Tuy nhiên thì cái tỷ lệ khách khách lẻ nó không phải là một tỷ lệ quá lớn so với các nhóm khách đoàn.
Nhưng nó hỏi nó có ảnh hưởng đến du lịch Việt Nam hay không thì câu trả lời là chắc chắn có.
Trong tour du lịch không đồng thì du khách bị cắt giảm thời gian đi tham quan và nghỉ ngơi tại những khách sạn hay là đồ ăn rẻ tiền.
Và nếu như chúng ta tính chung lại thì có khi là du khách lại còn phải bỏ tiền túi cao hơn so với lại tour du lịch bình thường.
Điều này không chỉ tổn hại đến túi tiền của người du khách mà còn ảnh hưởng đến hình ảnh của quốc gia được tour du lịch, đúng không ạ?
Thực ra thì gọi là không đồng nó chỉ là một cách giật tít thôi.
Chứ còn không phải là khách không phải trả tiền gì.
Thứ nhất là ví dụ như là.
Vào khách sạn thì họ sẽ chi trả một mức rất là thấp.
Rồi họ vào các nhà hàng thì họ cũng không được ăn ở cái mức mà các khách du lịch thông thường hưởng thụ.
Thì chúng ta luôn quan niệm du lịch có nghĩa là hưởng thụ, là đi chơi, là hưởng thụ, là trải nghiệm.
Nhưng mà đi du lịch như vậy thì họ sẽ bị cắt giảm các cái việc tham quan các cái cảnh điểm, các cái điểm du lịch.
Các cái nơi danh lam thắng cảnh nổi tiếng cũng như là các cái tài nguyên thiên nhiên và nhân văn của chúng ta.
Và họ thì dành cái thời gian đấy vào tất cả các cái khu mua sắm.
Và thông qua cái việc vào các khu mua sắm như thế thì các cái đơn vị mà lập ra các cái trung tâm mua sắm đó sẽ cắt hoa hồng lại cho công ty lữ hành.
Và cái phần đó thì bản thân cái việc họ kinh doanh như vậy nó gần như một cái chu trình khép kín.
Và đôi khi các cái cửa hàng mà đưa khách vào cũng không phải là do chủ người Việt Nam làm chủ mà lại là chủ của các quốc gia khác.
Vâng, vậy thì theo bà, bản chất của tour du lịch không đồng liệu có phải là sự cạnh tranh khốc liệt về giá hay không?
Thực ra thì cái việc cạnh tranh khốc liệt về giá nó là một vấn đề thôi.
Quả thực là hiện nay câu chuyện về giá nó đang được đề cao và vì thế cho nên không phải là có một số lượng nhỏ các công ty lữ hành đang dùng giá tự hại mình.
Và khi mà họ giảm giá để họ những mong là có khách du lịch và họ coi như đấy là một cái sự tồn tại.
Nhưng mà thực ra thì đấy chính là một cái cách là tự giết mình, và không chỉ tự giết mình mà giết luôn cả những cái đối thủ cạnh tranh xung quanh.
Bởi vì khi một anh giảm giá thì có nghĩa là những anh khác cũng phải nghĩ đến việc là.
Hoặc là giảm giá, hoặc là cắt giảm cái đầu vào của khách để mà có cái lợi nhuận cao hơn.
Xin cảm ơn những chia sẻ của tiến sĩ ở phần đầu chương trình.
Thời gian gần đây, mỗi ngày tỉnh Quảng Ninh đón từ 5.000 đến 7.000 khách du lịch Trung Quốc sang Việt Nam.
Tuy nhiên trên thực tế, với hình thức du lịch không đồng, du lịch Quảng Ninh hầu như chẳng thu được gì.
Tour giá rẻ hay tour không đồng, thậm chí âm đồng là hiện tượng phát triển tất yếu của thị trường.
Các quốc gia đều đã cố gắng kiểm soát, chấn chỉnh thị trường, nhưng chưa quốc gia nào tìm được giải pháp triệt để.
Từ năm 2011, Quảng Ninh đã kiến nghị các bộ ngành cho phép được thực hiện cơ chế đặc thù.
Trong đó có hai điểm chính, yêu cầu các doanh nghiệp đón khách phải cung cấp tour trọn gói.
Và các doanh nghiệp ngoại tỉnh phải đặt chi nhánh, khai thuế tại Quảng Ninh.
Tuy nhiên, cho đến nay vẫn chưa được chấp thuận.
Thái Lan, một quốc gia sừng sỏ về du lịch ở Đông Nam Á, đã thất thu khoảng 305 tỷ bạt.
Gần 9 tỷ đô la Mỹ mỗi năm do thiệt hại từ tour không đồng.
Tuy nhiên, hệ quả lớn nhất chính là hình ảnh ngành du lịch của nước sở tại trong mắt du khách nước ngoài.
Theo Tổng cục Du lịch, trong khi chưa có khả năng lựa chọn thị trường chỉ phục vụ dòng khách cao cấp.
Ngành du lịch Việt Nam sẽ tăng cường quản lý để mang lại lợi ích tốt nhất cho người dân, cho địa phương và đất nước. Khách đến từ.
Chúng ta đều là hoan nghênh hết. Đối với những người làm du lịch thì chúng tôi coi đấy chỉ là một cái cơ hội thôi. Còn cái việc triển khai những thị trường cốt lõi của du lịch Việt Nam phải là những cái hoạt động cơ bản của du lịch để đảm bảo cái sự phát triển du lịch là bền vững.
Thưa tiến sĩ Nguyễn Thu Thủy, với kiểu tour du lịch không đồng như thế này.
Thì khách du lịch sẽ bị bớt xén hành trình tham quan, bị chặt chém.
Nhà nước thì bị thất thu thuế và thương hiệu du lịch quốc gia thì chắc chắn cũng sẽ bị ảnh hưởng.
Theo bà, việc phát hiện, ngăn chặn và xử lý những đơn vị kinh doanh lữ hành hay là doanh nghiệp cố tình vi phạm khi câu kết ăn chia với đơn vị tổ chức tour không đồng.
Có khó hay không ạ?
Theo mình nghĩ là không khó.
Bởi vì thực ra thì hiện nay cái bộ phận thanh tra du lịch của Việt Nam hiện nay cũng đang của Tổng cục Du lịch Việt Nam hiện nay cũng đã có những cái biện pháp quản lý.
Không chỉ đối với cơ sở tổ chức du lịch đâu, không phải chỉ với những cái đơn vị cung cấp dịch vụ.
Mà ngay cả bản thân đối với hướng dẫn viên.
Khi mà hướng dẫn viên thực hiện làm hướng dẫn cho những cái chương trình như vậy và không có các cái giấy tờ liên quan như là hợp đồng ký kết.
Cũng như là thẻ hướng dẫn thì bản thân hướng dẫn viên cũng bị phạt rất là nặng.
Thế còn các cái cơ sở mà họ tiến hành những cái hoạt động như vậy thì họ đều có các cái biện pháp quản lý.
Tuy nhiên là đôi khi có những cái nơi mà họ gần như là họ tạo lập mà họ không kinh doanh, không quảng cáo.
Họ chỉ kết nối thôi và khi cái kết nối đó thì thông tin nó không đến được với cả các cơ quan liên quan, dẫn đến cái việc là chúng ta có thể bỏ sót những cái trường hợp.
Hoặc là khi chúng ta phát hiện thì họ đã hoạt động trong một khoảng thời gian mà chúng ta không biết.
Theo như những gì bà vừa chia sẻ thì rõ ràng là việc phát hiện, ngăn chặn và xử lý các đơn vị kinh doanh lữ.
Hành hay là doanh nghiệp cố tình vi phạm khi mà thực hiện tour du lịch không đồng thì không hề khó.
Thế nhưng mà tại sao tình trạng này vẫn diễn ra?
Thực ra thì cũng có lẽ một phần là do cái việc phân cấp quản lý của chúng ta nó cũng đang đôi lúc là có phần chồng chéo.
Và bản thân là các doanh nghiệp lữ hành đôi khi là xâm lấn vào các lĩnh vực của nhau.
Ví dụ như là theo quy định của nước ngoài thì chỉ có các hãng lữ hành thì họ sẽ là người thực hiện sản phẩm.
Họ không bán mà họ bán thông qua các cái đại lý du lịch.
Còn đại lý du lịch thì chỉ làm việc bán thôi mà không thực hiện chương trình.
Tuy nhiên ở Việt Nam thì đôi khi là hãng lữ hành có thể làm cả hai, và ngược lại thì đại lý du lịch mặc dù không có cái quyền để thực hiện chương trình du lịch.
Nhưng mà họ với những cái tour đơn giản đôi khi họ vẫn có thể thực hiện những cái chương trình như vậy.
Bởi vì hiện nay thì để mà có thể được cấp giấy phép kinh doanh lữ hành quốc tế.
Thì người ta sẽ phải nộp một cái khoản ký quỹ không nhỏ là 500 triệu đồng để được cấp giấy phép.
Tuy nhiên gần đây cũng có một số các cái hoạt động, ví dụ như là khách bị tử nạn.
Hoặc là khách bị tai nạn thì đều xảy ra ở những cái doanh nghiệp du lịch mà chỉ là đại lý du lịch không được cấp giấy phép kinh doanh lữ hành quốc tế.
Nhưng mà họ vẫn hoạt động chui hoặc là họ hoạt động núp bóng.
Họ hoạt động núp bóng và vì thế cho nên là cơ quan thanh tra kiểm tra không phát hiện.
Vậy thì theo bà, chúng ta nên có những giải pháp nào cần phải thực hiện để có thể ngăn chặn được việc những tour du lịch giá rẻ tương tự như tour du lịch không đồng này xuất hiện?
Cái quan trọng nhất theo mình đó là tính liên kết.
Tức là bản thân các ngành phải liên kết với nhau.
Giữa các cơ quan như là du lịch, cơ quan thuế, rồi các cơ quan công an, các cơ quan kiểm tra.
Bởi vì một mình ngành du lịch không thể làm được điều này.
Một điều nữa là thực ra thì shopping nó là một cái nhu cầu gần như thể là một cái nhu cầu không thể thiếu được của du khách.
Bao giờ du khách đi ra nước ngoài họ cũng muốn được mua sắm.
Chẳng hạn như là chúng ta đi sang Thái Lan hay chúng ta đi sang Hàn Quốc, chúng ta đều muốn mua sắm.
Nhưng bản thân các cái doanh nghiệp mà họ thực hiện các cái hoạt động mua sắm như vậy thì họ có một cái kiểm soát rất là chặt chẽ.
Và khi mà khách vào, thường khi mà khách vào thì khách sẽ được dán một cái gọi là như cả một cái tem ấy để đánh dấu là cái đoàn khách này là của doanh nghiệp nào.
Và thông qua cái con số mà doanh nghiệp đó mang lại, cái lợi nhuận mang lại thì họ sẽ nộp thuế cho nhà nước, họ sẽ chia hoa hồng cho công ty du lịch.
Cái việc hoa hồng cho công ty du lịch nó là một việc gần như là phải có.
Chỉ có điều là chúng ta nên xác định cái mức hoa hồng ở cái mức độ mà làm sao mà nó cũng giống như kiểu chúng ta phải chi tiền cho hoạt động quảng cáo.
Thì cái hoạt động hoa hồng nó cũng nằm trong một chi phí mà khách người ta có thể chấp.
Mà không phải vì là chúng ta trả hoa hồng cho công ty du lịch hay cho các cái đối tượng trung gian mà dẫn đến là giá cả lại tăng quá cao so với cả cái mặt bằng cũng như là chất lượng lại không đảm bảo.
Bởi vì câu chuyện ở đây, nếu như trong trường hợp chúng ta bán hàng giả, chúng ta bán hàng nhái thì nó ảnh hưởng đến thương hiệu của du lịch Việt Nam nói riêng cũng như là thương hiệu của hàng hóa Việt Nam nói chung.
Từ những hệ lụy mà tour du lịch giá rẻ gây ra thì chúng ta rút ra bài học gì để có thể nâng cao được chất lượng du lịch trong thời gian tới?
Tài nguyên của chúng ta thì rất là tuyệt vời, nhưng cái cách chúng ta làm du lịch thì vẫn còn phải học hỏi nhiều.
Từ các cái quốc gia trong khu vực như là Thái Lan, Singapore hay là Malaysia, họ thu hút được rất là nhiều khách du lịch đến với cả đất nước của họ và họ mang lại một cái nguồn thu từ du lịch rất là lớn cho xã hội.
Một trong những vấn đề đầu tiên chúng ta cần phải đặt ra đó là câu chuyện sản phẩm.
Chúng ta cần phải sáng tạo nhiều hơn khi mà chúng ta xây dựng các cái sản phẩm du lịch, đổi mới, sáng tạo và tìm ra cái cách khai thác nó khác biệt.
Một cái điều nữa là hiện nay là chúng ta vẫn chưa chớp được thời.

Ví dụ như câu chuyện là bộ phim Công vừa mới chiếu ở Việt Nam mà chúng ta có một cái bối trên toàn thế giới và có cái bối cảnh quay là ở Việt Nam.
Nhưng mà chúng ta cũng chưa chớp được cái thời cơ đó để mà chúng ta quảng bá đến rất là nhiều du khách, để mà du khách tăng được cái lượng du khách tới Việt Nam.
Và ở đây chúng ta phải nói là chúng ta chú trọng để thu hút cái khách du lịch mà có khả năng chi trả cao, chứ không phải là khách mà có cái khả năng chi trả ở mức độ trung bình.
Đấy chính là cái câu chuyện mà chúng ta phải có.
Những cái chiến lược phát triển dài hơi.
Chất lượng du lịch thì là một vấn đề không nhỏ của ngành du lịch của mỗi quốc gia.
Không chỉ siết chặt việc quản lý các tour giá rẻ.
Phải chăng là chúng ta cần phải thực hiện nhiều giải pháp đồng bộ để khách du lịch đến Việt Nam vì văn hóa, vì lịch sử, vì vẻ đẹp thiên nhiên hay là con người?
Làm thế nào để Việt Nam không bị biến tướng trở thành thiên đường du lịch giá rẻ?
Đấy thực sự là một vấn đề mà chúng ta cần phải xem xét một cách nghiêm túc để chúng ta có những cái biện pháp quản lý cũng như là giám sát.
Câu chuyện ở đây không chỉ là quản lý mà câu chuyện là giám sát.
Bởi vì nếu như mà bạn chỉ giám sát một lần, hai lần, ba lần thì sau một vài lần như vậy thì nó cũng lại quay trở lại bình thường.
Câu chuyện ở đây là chúng ta đang phải có một lộ trình giám sát và có những cái yêu cầu để mà chúng ta có những cái biện pháp để mà ngoài cái việc giám sát.
Thì có những cái chế độ thưởng phạt hoặc là về câu chuyện hành chính để bản thân các doanh nghiệp khi họ phạm lỗi.
Thì cái lỗi họ vi phạm nó nặng đến mức mà họ không dám phạm lỗi lần thứ hai.
Xin cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của tiến sĩ Nguyễn Thu Thủy và một lần nữa cũng cảm ơn bà đã dành thời gian cho chương trình.
Vâng, xin cảm ơn MC và xin cảm ơn tất cả các khán giả của chương trình.
Thưa quý vị và các bạn, những bất cập hệ lụy từ các tour du lịch giá rẻ không đồng không phải là vấn đề quá mới.
Đối với ngành du lịch của nhiều địa phương tại Việt Nam cũng như các quốc gia châu Á khác.
Vì thế đã đến lúc cơ quan quản lý, tổ chức của ngành du lịch cần phải vào cuộc quyết liệt hơn nữa để bảo vệ thương hiệu quốc gia.
Và đồng thời ngăn chặn các hoạt động tiêu cực vi phạm pháp luật đang núp bóng các tour không đồng.
Hơn hết đó là sự vào cuộc của các cơ quan có liên quan để nâng cao chất lượng du lịch.
Qua đó nâng tỷ lệ tour du lịch khám phá và đánh thức vẻ đẹp tiềm ẩn của nhiều vùng miền trên cả nước.
Đến đây thì thời lượng của chương trình Tâm điểm cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.